Đối tượng Nguyễn Duy Cương, trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, là nghi can trong vụ án giết người xảy ra tại ấp Tân Phú, xã Tân Thành, vừa bị bắt giữ sau 8 giờ gây án.
Đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một vườn cam của người dân cách hiện trường vụ án hơn 1 km.
Cụ thể vào sáng ngày 19 tháng 3, Nguyễn Duy Cương đến nhà Trần Minh Nguyệt và hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi lộn.
Nghe tiếng chồng cãi vã ngoài hiên nhà, Nguyễn Thị Cẩm Châu là vợ của Trần Minh Nguyệt đã chạy ra xem thì thấy Nguyệt và Cương đang giằng co, trên tay Cương cầm một con dao rựa.
Châu vào căn ngăn nhưng không được nên đã chạy ra sân kêu cứu.
Nghe thì tiếng chi hô hoán, người nhà của Nguyệt chạy ra thì phát hiện Nguyệt đã gục ngã trong vũng máu, tử vong ngay sau đó.
Riêng đối tượng Cương bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến chiều tối cùng ngày, đối tượng Cương đã bị cảnh sát bắt giữ.
Bước đầu Cương khai nhận giữa Cương và Nguyệt đã xảy ra mâu thuẫn vì chơi game bắn cá chung và liên quan đến việc vay mượn tiền.